Cơn bão số 3 gây thiệt hại lớn nhất từ trước đến nay đối với tỉnh Phú Thọ.
Ngoài con số 4 người thiệt mạng và bị thương, thì hơn 5.000 ngôi nhà đã bị ngập nước.
Gần 4.000 hộ phải di rời, hàng nghìn hecta lúa và hoa màu bị đổ ngập.
Nhiều tuyến đê bao, đường giao thông, cầu cống bị tràn, sạt lở.
Dù cơn bão đã qua, nhưng người dân vẫn đang phải gồng mình để khắc phục hậu quả của cơn bão.
Trở lại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, sau khi nước sông đã rút.
Hàng trăm người dân ở dọc tuyến phố này vẫn chưa hết bàng hoàng bởi cơn lũ tràn về ngay trong đêm.
Chỉ sau vài giờ đồng hồ, trong khi tất cả còn say ngủ, nước lũ đã tràn về và dâng cao chưa từng có.
Nước dâng cao vài mét, cuốn trôi mọi đồ đạc.

Kia rồi, lúa liếc hàng 7-8 tạ lúa coi như giờ là nó ngấm hết nước vào rồi, chẳng còn cái gì đâu. Có hai ông bà già ở nhà không chạy kịp vì nước nó chạy phải nhanh quá.
Với người dân nơi đây, nước lũ đến như một cơn ác mộng và khi nước rút đi.
Chỉ còn lại những lớp bùn sình đặc sệt bám đầy khắp những ngóc ngách trong nhà.
Là anh em nội ngoại đông người ta đến cứu trợ là đẩy bùn được ra trong đêm.
Hiện giờ là công tác là khắc phục, chúng tôi đang rửa dọn nốt, cố gắng trong 1-2 ngày.
Nên đề nghị là Sở Điện.
Nghiên cứu làm sao nếu như đường điện có một số cây cột điện đổ.
Thì phải chuyển hướng khác để chúng tôi khắc phục điện, phải có điện, có nước thì chúng tôi mới sống được.
Khi mà nước rút thì sẽ cho dân quân tự vệ phối hợp với bà con nhân dân.
Để dọn dẹp vệ sinh môi trường, ổn định đời sống của bà con.
Thứ hai tức là đối với hộ mà chưa kịp di rời.
Thì là sẽ hỗ trợ về thức ăn, nước uống để bà con yên tâm chờ dân quân.

Cơn lũ lịch sử đi qua để lại hậu quả nặng nề và sẽ phải mất nhiều thời gian.
Để người dân nơi đây có thể ổn định cuộc sống, xây dựng lại những gì dòng lũ đã cuốn đi.